Trong nhiều năm trở lại đây, thị trường điện tử, điện gia dụng tại nước ta phát triển nhanh chóng.
Những sản phẩm như là máy giặt, tủ lạnh hay là điều hòa không khí có mức giá khá hợp lý và hầu hết các gia đình đều có thể mua để sử dụng.
Tuy nhiên, đây cũng chính là những nguồn nhiễu điện từ có thể gây ảnh hưởng đến chất lượng và độ bền của thiết bị điện, điện tử khác.
Vậy đâu là giải pháp để giúp người tiêu dùng yên tâm khi sử dụng những sản phẩm điện gia dụng kể trên? Ghi nhận sau của nhóm phóng viên truyền hình Công an Nhân dân.
Thời tiết nắng nóng bất thường, chị Nguyễn Thị Trà My đang rất muốn mua thêm cho gia đình mình một chiếc điều hòa không khí.
Tuy nhiên, khi tìm hiểu thông tin liên quan đến việc các sản phẩm điện máy nếu không tương thích điện từ với nhau sẽ gây ảnh hưởng tới chất lượng, độ bền của sản phẩm.
Chị Ly khá băn khoăn và chưa biết lựa chọn như thế nào cho hợp lý.
Em cũng có nghe nói là các sản phẩm mà không tương thích với nhau thì có thể ảnh hưởng, nhưng mà em không biết là mình có một cái quy định, như thế cho các sản phẩm ở mình.
Khi mình dùng thì mình cũng không để ý lắm, mình không để ý lắm, lúc nào sản phẩm bị hỏng thì mình chỉ đi sửa sản phẩm đấy thôi, mình cũng không nghĩ là do cái này ảnh hưởng đến cái kia.
Ông Nguyễn Hoàng Linh, vụ trưởng vụ đánh giá hợp chuẩn hợp quy, Tổng cục Tiêu chuẩn Đo lường Chất lượng cho biết.
Các thiết bị điện, điện tử như máy giặt, điều hòa không khí.
Tủ lạnh, bình nước nóng siêu tốc, bóng đèn ba lát đều có phát xạ nhiễu điện từ.
Khi các sản phẩm này được sử dụng trong cùng một không gian sẽ gây ảnh hưởng lẫn nhau và ảnh hưởng tới chất lượng, độ bền của sản phẩm.
Vì vậy, tại nhiều nước trên thế giới, việc kiểm soát tương thích điện từ đã được thực hiện rất chặt chẽ nhằm đảm bảo quyền lợi của người tiêu dùng.
Ngay từ khi ban hành từ năm 2012 thì Bộ Khoa học Công nghệ cũng đã có thông báo, cũng đã có tuyên truyền, cũng đã thông tin tới cộng đồng doanh nghiệp.
Sản xuất kinh doanh thiết bị điện điện tử để nắm được các quy định này.
Và chính thì chúng tôi cũng cho rằng là gì, để một cái quy chuẩn kỹ thuật nó đi vào cuộc sống bên cạnh cái mục đích để phục vụ nhân dân, bảo vệ quyền lợi của người tiêu dùng.
Thì doanh nghiệp cũng phải biết sớm để có các cái công tác chuẩn bị các cái điều kiện kỹ thuật cần thiết để đảm bảo cho cái sản phẩm của mình phù hợp với cả các quy định của quy chuẩn.
Từ ngày 1 tháng 6 năm 2015, các sản phẩm.
Như bóng đèn có ba lát lắp liền, máy hút bụi, máy giặt, tủ lạnh, tủ đá, điều hòa không khí, sản xuất trong nước hay nhập khẩu vào Việt Nam đều phải được kiểm định về tương thích điện tử.
Nếu các sản phẩm kể trên có phát xạ điện từ vượt ngưỡng cho phép sẽ không được phép lưu thông trên thị trường.
Phương thức chứng nhận chỉ là chứng nhận theo phương thức 1, tức là thử nghiệm mẫu điển hình, cho nên là sẽ không có hoạt động là đánh giá quá trình sản xuất tại doanh nghiệp.
Thứ ba là chỉ đánh giá một lần và cấp giấy chứng nhận trong hiệu lực trong vòng 3 năm.
Về tem năng lượng cũng như là về ảnh hưởng của điện từ thì hiện tại là quy định bên City bên em cũng đã nắm rất là rõ.
Các đơn vị mà muốn đưa sản phẩm vào bên em thì bên em cũng đều có phổ biến lại với các bên nhà cung cấp là phải tuân thủ theo những quy định này, những quy định để đảm bảo chất lượng của hàng hóa.
Thị trường điện máy Việt Nam hiện đang rất phát triển với rất nhiều các mẫu mã, chủng loại sản phẩm mới liên tục xuất hiện.
Không phải người tiêu dùng nào cũng đủ thông tin để lựa chọn những sản phẩm phù hợp.
Quy định kiểm soát tương thích điện tử giữa các sản phẩm điện máy được chính thức thực thi từ ngày 1 tháng 6 sẽ giúp người tiêu dùng yên tâm hơn khi mua và sử dụng các sản phẩm điện máy cho gia đình mình.